Thưa quý vị và các bạn, hiện các địa phương có diện tích trồng vải lớn ở miền Bắc như Hải Dương, Bắc Giang.
Đã bắt đầu vào vụ vải năm 2018. Có thể nói, nhờ việc áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Người nông dân đã cho ra thị trường những quả vải có chất lượng và mẫu mã đẹp.
Là một trong những tỉnh thành có thương hiệu về vải, thời gian qua, tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh.
Các hoạt động xúc tiến thương mại, kiểm soát chất lượng quả vải, nhờ đó giá trị kinh tế.
Cho người trồng vải đã được nâng cao, những sản phẩm vải bảo đảm chất lượng, mẫu mã đã được đưa đến thị trường.
Tỉnh Hải Dương là một trong những địa phương có diện tích trồng vải lớn nhất trên cả nước.
Với diện tích trồng vải lên đến khoảng 10.500 hectare, trong đó diện tích trồng vải sớm khoảng gần 3.000 hectare.
Và diện tích vải chính vụ hơn 7.000 hectare. Vụ vải năm nay, Hải Dương hứa hẹn sẽ xuất bán ra thị trường.
Những quả vải với chất lượng cao, mẫu mã đẹp để phục vụ người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Năm nay thì trên cái diện tích là 10.500 hecta đấy.
Thì Hải Dương cũng đã tập huấn cho bà con nông dân là khoảng độ trên 8.000 hecta là trong cái vùng mà sản xuất hàng hóa tập trung đấy.
Bà con được hướng dẫn sản xuất theo quy trình VietGAP với sản lượng khoảng độ 35.000 tấn.
Đảm bảo cái an toàn thực phẩm để cung cấp ra cái thị trường.
Thế trong đó thì khoảng độ trên 300 hecta là được chứng nhận để sản xuất theo quy trình VietGAP để đảm bảo an toàn thực phẩm.
Thế và 130 hectare là tại 13 vùng trồng là được cấp cái mã số vùng trồng đủ điều kiện và xuất khẩu.
Đi Mỹ. Ngoài ra thì cũng có trên 80% là cái diện tích mà tại cái vùng vải sản xuất hàng hóa tập trung.
Đặc biệt là tại Thanh Hà khoảng 4.000 hecta, Chí Linh khoảng 4.000 hecta.
Nông dân của chúng tôi cũng đã được tập huấn và được thực hành sản xuất theo quy trình VietGAP.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm cho toàn bộ cái sản lượng vải mà chúng tôi sản xuất trong cái mùa năm nay.
Trong vụ vải năm nay, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương có hơn 3.800 hectare trồng vải.
Trong đó diện tích trồng vải sớm là 1.300 hectare.
Những ngày này, bà con nhân dân tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đang tập trung thu hoạch vải sớm của năm.
Đây là khu vườn trồng vải trên diện tích hơn 1 m hai của ông Nguyễn Đức Lục.
Tại thôn Phúc Giới, xã Thanh Bính, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Bằng việc áp dụng quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Những quả vải được thu hoạch trong vườn của ông trồng có mẫu mã và chất lượng đẹp hơn.
Đây là cứ xã mà đã có cái tiêu chí bảo rằng là năm nay phải làm VietGAP đấy.
Thì là sẽ xa nhà cũng cứ làm theo, mà năm nào cũng thế.
Cho nên là ở đây là có nhiều người ta đến người ta mua, người ta cũng phải quan sát.
Người ta xem là nhà mình có làm theo cái không.
Thì nhà hầu hết là làm theo cái.
Ở ngoài thị trường kia bắt đầu xì xao một cái là đây có khách đến mua ngay.
Tiêu thụ vải ở đây thì nhà ở đây thì là có khách quen rồi.
Thì hầu hết là người ta cứ đến người ta đặt hàng, người ta mua ngay.
Người ta đến người ta vừa làm vừa bẻ.
Thì là giá cả theo thị trường.
Ví dụ ở ngoài 10 thì ở đây 8, mà ở ngoài 15 thì ở đây 13.
Thường thường là cứ đặt mua là cứ tầm khoảng độ 15-20 nhà.
Cái sợ nhà nào chín đâu mình thu hoạch đến đấy.
Chứ cũng không cứ gì là phải là nhà nào là ra hết nhà đấy được.
Hàng cứ phải đủ tiêu chuẩn mới thu hoạch được.
Đầu mùa thì chúng tôi xuống vào vườn bắt đầu là xem hàng.
Xong là hướng dẫn ví dụ như là có vấn đề phun phe như thế nào.
Nhiều khi là chúng tôi cũng tham gia tham khảo với nhau.
Đến khi nào mà đến ngày mà vải chín thu hoạch thì chúng tôi thu hoạch lại dồn hết vào Hà Nội thôi.
Xã Thanh Bính bắt đầu áp dụng quy trình VietGAP vào sản xuất vải đặc sản từ năm 2000.
Với sự quan tâm của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Chính quyền địa phương đã tổ chức các buổi tập huấn giúp người dân nâng cao nhận thức về sản xuất vải.
Theo tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đến nay toàn bộ diện tích trồng vải.
Trên địa bàn xã đã áp dụng quy trình VietGAP và Global Gap trong sản xuất.
Nhằm đưa ra thị trường những quả vải có chất lượng cao, mẫu mã đẹp để xuất bán tại thị trường trong nước và xuất khẩu.
Từ đầu năm chúng tôi đã có kế hoạch thành lập cái ban chỉ đạo sản xuất nông nghiệp.
Do đồng chí chủ tịch làm trưởng ban.
Và ở các địa phương, các thôn xóm thì có các trưởng nhóm.
Và hướng dẫn nhân dân sản xuất theo quy trình VietGAP.
Thứ nhất là cái phòng trừ sâu bệnh. Thì cái này.
Quy trình, có lịch và cái thời hạn gian phun thuốc trừ sâu trừ bệnh.
Thời gian tưới và chăm sóc cái bón phân cho cái cây theo cái quy trình.
Và tất cả các cái mục được ghi chép trong sổ sách cho cái nhật ký hàng ngày.
Và chúng tôi thường xuyên tổ chức hội nghị tập huấn cho nhân dân.
Từ lúc bắt đầu khi vải có hoa đến khi vải thu hoạch.
Và hướng dẫn nhân dân là chăm sóc đúng theo quy trình VietGAP.
Để đạt cái chất lượng, sản lượng tốt nhất để mang tính có cái thương hiệu xuất khẩu nước ngoài.
Năm 2017 thì chúng tôi đã cũng xuất được 30 tấn sang các thị trường châu Âu.
Còn tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Năm nay xã đã quy hoạch hơn 300 hectare trồng vải.
Trong đó 85 hectare là vải sớm, còn lại hơn 250 hectare là vải thiều chính vụ.
Trong đó có hơn 30 hectare là vùng vải chất lượng cao.
Theo tiêu chuẩn VietGAP và Global Gap.
Bằng việc áp dụng khoa học kỹ thuật trong canh tác.
Niên vụ vải năm 2018 này, các trà vải trên địa bàn xã.
Đều cho ra hoa và đậu quả sai từ 90 tới 95% sản lượng.
Trong quá trình thực hiện thì thực tế mà nói thì nhân dân là rất phấn khởi.
Vì được cái sự đầu tư của cấp trên.
Được sự quan tâm của cấp trên về chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Cho vùng vải VietGAP và xuất khẩu sang Mỹ và châu Âu.
Thì đến nay trong cái ba.
82 hectare đấy thì toàn bộ các cây vải đã cho ra hoa và quả đạt kết quả cao.
Tại đây, việc áp dụng khoa học kỹ thuật và trồng vải chất lượng cao.
Luôn được đẩy mạnh thực hiện.
Thực hiện đúng các yêu cầu kỹ thuật trong trồng trọt.
Theo quy trình VietGAP và Global Gap.
Đã góp phần đảm bảo chất lượng và nâng cao giá trị cho quả vải.
Từ đó thu nhập cho người dân từ cây vải cũng đã được nâng lên.
Như trước đây mà chúng tôi làm theo phổ thông.
Thì giá bán ra thị trường.
Thì nó cũng chỉ.
Thấp thôi.
Thế nhưng mà khi mà làm theo cái sản xuất theo cái mô hình.
VietGAP để xuất vào thị trường.
Cái giữa cái giá mà chúng tôi bán cho.
Các thương lái về thu mua này.
Chênh với ở ngoài là từ 3 đến 4 ngàn đồng một kg.
Thế thì là cái này thì đem được cái lợi nhuận cho bà con.
Bà con phấn khởi thì tích cực là tham gia cái mô hình này.
Toàn bộ cái diện tích sản xuất vải của Thanh Hà.
Thì đều được sản xuất theo tiêu chuẩn.
VietGAP. Thế và một số ít thì sản xuất theo cái tiêu chuẩn.
Theo cái yêu cầu của cái thị trường châu Âu.
Đảm bảo cái chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì các cái cơ quan chuyên môn.
Thế rồi đặc biệt là có cái sự vào cuộc tích cực.
Của người sản xuất thì chấp hành nghiêm ngặt.
Cái quy chuẩn này.
Thế và đối với các cái diện tích vải.
Thì cuối vụ thì trong cái diện tích mà.
Đã được theo dõi đánh giá.
Thì đều được cái vùng 1 của Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đánh giá cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện.
Vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị và các bạn.
Năm nay cả thị trường trong nước cũng như thị trường quốc tế.
Đều có những yêu cầu khắt khe hơn về chất lượng quả vải.
do đó việc áp dụng mã codqr để cam kết về chất lượng

Như truy xuất nguồn gốc của quả vải cũng đã được huyện Thanh Hà nói riêng.
Và tỉnh Hải Dương nói chung đẩy mạnh thực hiện từ khi bắt đầu trồng vụ vải năm nay.
Tại các thành phố có sức tiêu thụ vải lớn trên cả nước như Hà Nội.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Kiểm soát chất lượng, truy xuất nguồn gốc nông sản thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ năm 2018, thành phố đã thí điểm ứng dụng phần mềm sử dụng mã QR.
Trong quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc với các sản phẩm trái cây.
Tại các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn nội thành.
Đồng thời thí điểm ứng dụng quy trình mã xác thực chống hàng giả.
Do đó, để tạo thuận lợi cho bà con tiêu thụ vải đặc sản Thanh Hà.
vào các thị trường khó tính như Hà Nội.
Năm 2018, tỉnh Hải Dương đã tập trung hướng dẫn, giám sát các nhà vườn.
Thực hiện nghiêm quy trình chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
Global Gap và bảo đảm điều kiện gắn tem truy xuất nguồn gốc. Để phục vụ cho cái.
Mùa vải này trong cái việc tiêu thụ tại cái kênh này cũng như là nhận diện.
Cũng như là khẳng định cái thương hiệu của vải thiều Thanh Hà.
Tại những thị trường lớn bằng cái việc là đã phối hợp với cả tập đoàn An Việt.
Cũng như là trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp, hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp.
Của Hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ Trung ương.
Và đã thực hiện cái việc mà truy xuất nguồn gốc, dán tem truy xuất nguồn gốc.
Và đưa tất cả những cái thông tin minh bạch về sản phẩm.
Lên cái mạng truy xuất nguồn gốc của thành phố Hà Nội.
Thế và thực hiện cái việc dán tem truy xuất.
Sau khi mà các hợp tác xã của Thanh Hà đã cung cấp cho tôi đầy đủ các thông tin.
Thông qua cái việc là phòng kinh tế huyện đề cử giới thiệu.
Và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh Hải Dương.
Cũng đề cử giới thiệu các hợp tác xã đó.
Thì chúng tôi tiếp nhận hồ sơ và tạo cho họ những cái tài khoản trên hệ thống check.net.vn.
Từ cái hệ thống này thì những cái tem truy xuất duy nhất.
Nó sẽ được sinh ra và được bàn giao lại về cho các cái hợp tác xã.
và giao cho các hợp tác xã
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Hà quản lý giúp cho người tiêu dùng.
Khi vào mua, vào truy xuất hàng hóa ở trên cái sàn kết nối cung cầu check.net.vn đó.
Họ sẽ mua được những sản phẩm trực tiếp từ phía nhà sản xuất.
Từ cái thậm chí họ có thể truy xuất về tận những cái vườn trồng của bà con của huyện Thanh Hà.
Với mã code QR này, chỉ với một thao tác đơn giản.
Người tiêu dùng có thể dễ dàng truy xuất được quả vải được trồng tại đâu.
Và áp dụng quy trình nào.
Với việc tuyên truyền vận động nâng cao.
Nhận thức của người dân trong sản xuất vải.
Đây chính là con đường duy nhất để phát triển bền vững vùng vải đặc sản Thanh Hà.
Quả vải Thanh Hà dán tem QR.
Cũng giống như sự cam kết của người trồng vải về chất lượng sản phẩm của mình.
Diện tích ở thị trấn chúng tôi là năm nay làm hai vùng.
Một vùng tập trung là khoảng 19,5.
Ha, một vùng VietGAP là khoảng 22 ha.
Cho nên là qua cái làm theo dõi là thì chúng tôi cũng rất tự hào.
Và cũng muốn là quảng bá các vải Thanh Hà.
Để cho nó có uy tín trên thị trường.
Trong nước và ngoài nước.
Cái thứ hai nữa là cái việc mà học hôm nay là có rất là tự hào.
Sau này mình truy cập cái EQ để mình có cái quảng bá trên thị trường.
Nói chung để cho trong nước và bên ngoài.
Các nước ngoài nắm được cái vải nguồn sợi.
Nguồn gốc xuất xứ của vải thiều Thanh Hà.
Để sau này dân làm ra sản phẩm có cái chất lượng.
Và đưa đúng cái địa điểm mà mình cần đến.
Hoặc là mình giữ lòng tin cho các khách hàng.
Bên cạnh đó, kể từ ngày 1 tháng 4 năm nay.
Trung Quốc, nước nhập khẩu vải lớn nhất của Việt Nam.
Bắt đầu áp dụng quy trình bắt buộc các doanh nghiệp Trung Quốc.
Nhập khẩu hoa quả từ Việt Nam.
Khi làm thủ tục xin giấy phép kiểm dịch động thực vật nhập khẩu.
Tại cơ quan quản lý kiểm nghiệm.
Kiểm dịch nhập khẩu Quảng Tây.
Phải cung cấp thêm hình ảnh chụp bao bì.
Chứa thông tin truy xuất nguồn gốc, chất lượng sản phẩm.
Thông tin bao gồm tên sản phẩm hoa quả.
Nguồn gốc xuất xứ, tên hoặc mã số nhà xưởng đóng gói.
Đồng thời có mã vạch, QR code hoặc tem chống hàng giả.
Để có thể kiểm tra bất cứ lúc nào.
Với những yêu cầu đó, chính quyền và người dân trồng vải tỉnh Hải Dương.
Đã có sự chuẩn bị sẵn sàng từ đầu vụ.
Đây không còn là vấn đề mà người trồng vải lo ngại.
Quy trình thì họ cấp cho tôi một cái.
Chẳng hạn như cái mã vạch này.
Thế khi đóng xong quả vải thì công nhân người ta.
Tự dán lên trên cái thùng xốp ấy thôi.
Không có cái gì khó khăn cả.
Tất cả các hãng đấy là người ta đều có một cái tem.
Để dán lên trên cái này mới là cái trồng lên thôi.
Thế còn cái tem đây là người ta đều ghi là.
Vải ngọt Việt Nam bằng tiếng Trung và tiếng Việt.
In mác quả vải nên là có tiếng Trung, tiếng Việt là.
Vải ngọt Việt Nam.
Nó xuất xứ Việt Nam.
Thế còn như chúng tôi làm ở Thanh Hà này.
Chúng tôi dán băng keo là mang thương hiệu.
Vải thiều Thanh Hà.
Trong cái thời gian vừa qua đấy thì.
Ngay đầu mùa.
Của vụ vải thì các thương nhân của Trung Quốc.
Các doanh nghiệp của Trung Quốc cũng đã.
Mang những cái tem truy xuất nguồn gốc này.
Về kết nối cùng với cả các doanh nghiệp.
Tại tỉnh Hải Dương, tại Thanh Hà.
Thế và cũng đã thực hiện cái việc mà dán cái tem truy xuất này.
Lên những cái thùng hàng mà đã xuất sang bên Trung Quốc.
Trong vòng khoảng một tuần và sẽ tiếp tục.
Trở lại đây và tiếp tục.
Tiến hành là trong cái thời gian tới đây.
Và cái việc đó thì cũng tiến hành là cũng tương đối là.
Khá là thuận lợi chứ không có gì khó khăn trong đối với cả các cái doanh nghiệp của Việt Nam cũng như Trung Quốc. Thưa quý vị và các bạn, bằng việc đề cao vai trò của sản xuất an toàn để quả vải được tiêu thụ thuận lợi, vụ vải 2018 của tỉnh Hải Dương đã đưa ra thị trường những quả vải có chất lượng cao với giá bán luôn cao hơn cách làm truyền thống.

Xin được gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong.thng@gmail.com.
chương trình nông nghiệp chuyển động
Được phát sóng định kỳ vào 18 h thứ năm.
Phát lại vào các khung giờ 7 h 30 thứ sáu.
Và 13 h 15 ngày thứ bảy hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Ngoài ra, quý vị có thể truy cập trên trang web.
Nhândântv vn để xem lại chương trình.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình sau.